Xin kính chào quý vị, đó là một số nội dung nổi bật sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay, Chủ nhật ngày mùng 1 tháng 11. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, sau 21 năm, miền Trung mới lại phải hứng chịu một trận đại hồng thủy lịch sử.
Hậu quả của liên tiếp 4 cơn bão chỉ trong vòng một tháng đã khiến cho người dân miền Trung dường như cạn kiệt sức lực.
Thông tin về công tác khắc phục hậu quả của bão số 9 sẽ mở đầu chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến tỉnh Quảng Nam.
Để trực tiếp kiểm tra công tác khắc phục hậu quả sau bão số 9 và thăm hỏi, động viên, trao quà cho người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã động viên, chia sẻ với những mất mát, thiệt hại to lớn của nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Trong cơn bão số 9 vừa qua.
Mong muốn người dân phát huy truyền thống trung dũng, kiên cường, đoàn kết, giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Thủ tướng cũng đề nghị địa phương trích nguồn kinh phí dự phòng để giúp dân khắc phục thiệt hại, không để ai bị thiếu đói hay lâm vào cảnh màn trời chiếu đất.
Đảm bảo nhu cầu về lương thực, các cơ quan chức năng nhanh chóng khôi phục lại hệ thống cơ sở vật chất, hạ tầng, đặc biệt là trường học, hệ thống điện, công trình giao thông.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ đã tặng 30 suất quà cho những hộ dân bị ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai.
Cũng trong buổi sáng cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ đã đến thăm các nạn nhân trong vụ sạt lở tại huyện Nam Trà My đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng yêu cầu ngành y tế tỉnh Quảng Nam tập trung công tác khám chữa bệnh và miễn phí toàn bộ chi phí để người dân an tâm.

Đến ngày hôm nay thì Hà Tĩnh đã ngớt mưa, nước tại các sông trên địa bàn đã xuống chậm, nhưng một số khu vực thấp trũng như ở huyện Đức Thọ, Vũ Quang thì nhiều hộ dân vẫn đang bị cô lập.
Đặc biệt tình trạng sạt lở đất diễn ra khá nghiêm trọng, uy hiếp đến tính mạng và tài sản của người dân.
Con đường liên thôn thuộc xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên của tỉnh Hà Tĩnh bị nước lũ cuốn trôi gây chia cắt thôn xóm.
Nước lũ đã gây sạt lở nghiêm trọng, ăn sâu vào đất liền hơn 5 mét.
Toàn bộ hệ thống tường rào của trường tiểu học Cẩm Duệ cũng bị nước lũ đánh sập.
Hiện sạt lở đất đang uy hiếp trực tiếp đến nhà cửa và tính mạng của người dân.
Tuy nhiên do đoạn sạt lở kéo dài, mực nước sông sâu chảy xiết nên có thể từ 1 đến 2 ngày tới mới có thể khắc phục xong tình trạng sạt lở.
Còn vụ sạt lở núi ở Trà Leng cho đến giờ thì vẫn chưa tìm thấy 14 nạn nhân trong đống đổ đất đá ngổn ngang. Lực lượng tìm kiếm chuyển sang rà soát sông Leng và lòng hồ thủy điện sông Tranh 2. Gần 70 cán bộ chiến sĩ công an huyện Nam Trà My, Bắc Trà My và cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Với lực lượng bộ đội biên phòng sử dụng 20 phương tiện đường thủy gồm cano, thuyền máy, ghe chèo, tổ chức tìm kiếm các nạn nhân mất tích trên khu vực sông Leng và lòng hồ sông Tranh.
Công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn do mưa to, nước sông dâng cao.
Trong khi đó khối lượng rác dưới lòng sông rất dày, có nơi lên đến 40 cm.
Gây ra nhiều khó khăn cho công tác tìm kiếm.
Qua gần một ngày quần thảo tìm kiếm với diện tích mặt nước trên 200 hectare với nhiều nỗ lực nhưng vẫn không tìm thấy các nạn nhân mất tích.
Hiện do mưa lớn nên công tác tìm kiếm trên đường thủy tạm dừng.
Trong khi đó, tại hiện trường sạt lở thôn 1 xã Trà Leng, lực lượng tìm kiếm bằng cơ giới vẫn đang tiến hành rất khẩn trương.
Đào bới hết các điểm nhưng vẫn chưa có kết quả.
Hiện tại thôn 1 xã Trà Leng vẫn còn 14 người mất tích, các lực lượng chức năng vẫn nỗ lực tìm kiếm.
Có thể thấy rằng hậu quả của cơn bão số 9 đi qua các địa phương hết sức nặng nề, những bờ biển ngổn ngang, những nhà dân tốc mái sụp đổ.
Ngoài nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thì lực lượng công an các địa phương cũng đang khẩn trương giúp dân dọn dẹp vệ sinh.
Đường phố, khu dân cư để sớm trở lại cuộc sống thường nhật.
Tuyến đường Hoàng Sa, một trong những con đường đẹp ôm lấy bờ biển Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Giờ đây ngổn ngang là cây cối và rác biển.
Đoàn viên thanh niên công an quận Sơn Trà đã tập trung để dọn dẹp, sớm giải phóng mặt đường cho người dân lưu thông được an toàn.
Cát biển dày đến hàng chục cm là một trong những công việc khó khăn nhất, đòi hỏi các chiến sĩ phải mất rất nhiều thời gian. Do cái lượng mưa nước nó lớn nhiều và bão cát nó tràn lên lề đường, nó sự bám vào cái lòng đường rất là sát. Nên tại thì cái phương tiện công cụ hỗ trợ thì hiện tại thì còn đang củng cố bổ sung thêm để cho cái lực lượng anh em cán bộ chiến sĩ của Sơn Trà để đảm bảo cái nhiệm vụ để thông tuyến lòng lề đường. Không chỉ có tuổi trẻ công an thành phố.
Các bạn đoàn viên, thanh niên của Bộ Công an đóng chân trên địa bàn cũng rất hăng hái trong việc dọn dẹp, giúp đỡ các địa phương khó khăn, khắc phục hậu quả sau bão. Được sống, cống hiến và giúp đỡ người dân luôn là lý tưởng mà tuổi trẻ Công an Nhân dân hướng tới. Trong cái thời gian tiếp theo thì chúng tôi.